Cũng trong chiều ngày hôm qua, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành văn bản.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, Hà Nội điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi.
Các cơ quan công sở, tổ chức doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Xe buýt, xe taxi được hoạt động theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người một đoàn.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại không quá 50% công suất.
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc 5K, cài đặt và quét mã QR theo quy định của Bộ Y tế và thành phố.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan đơn vị, chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ và các cá nhân tham gia.